khi giúp người khiếm thị qua đường cho phép họ nắm cánh tay bạn và để họ tự đi

Có đèn tín hiệu, vạch.

Nhanh chóng đưa ra khi thấy bà cụ.
Khiếm thị ngã. Tuy nhiên, dẫn đường cho người khiếm thị không.
các bác có uống nước không làm cho không nước nhé
em có nước đây rồi bác
Khiếm thị đi một mình, cô cũng nhanh chóng nhờ sự giúp đỡ của mọi người xung quanh. Cảm ơn các bác. Không có gì. Phải có người dắt đi chứ. Em cảm ơn. Không có uống nước không này, làm cho cốc nước nhá. Em có nước đây rồi bác ơi. Không có gì, cứ ngồi im đây.
Đối với những người khiếm thị, người ta là mắt kém thì nói chung là người ta vất vả.
Đường đi lại khó khăn, còn nhiều cái khó khăn mà bọn tớ không giúp đỡ được.
Chúng ta chỉ nhìn thấy cái cảnh đi ngã như thế thì nâng đỡ.
Người già, người khuyết tật người ta đứng dậy để cho người ta qua đường, người ta có cuộc sống.
Cũng như mình có đôi mắt sáng hơn người ta một tí tẹo.
Khi bà cụ bị vấp ngã, rất nhiều người đã chú ý.
Một bàn tay đã đưa ra giúp đỡ.
Lại thêm một người nữa.
Thậm chí có những người không ngại bỏ xe giữa đường mà vội chạy lại.
Không chút toan tính, vụ lợi.
Tất cả đều xuất phát từ tình thương giữa con người với con người.
Mình nghĩ là chắc nếu là ai thì cũng dừng lại thôi vì.
Bà cụ rất là đáng thương.
Những người khiếm thị thì họ chắc chắn là không thể đầy đủ bộ phận như mình.
Để có thể nhận thức được tất cả mọi thứ rõ ràng như mình được.
Nên mình có gì có thể giúp đỡ được họ thì mình luôn sẵn sàng giúp đỡ.
Mình nghĩ là mình cần phải giúp họ thôi.
Mình cũng đắn đo lắm.
Vì khi mà dừng xe thì bởi vì xe mình nó giữa lòng đường luôn.
Nhưng mà thực sự là mình thấy là sắp hết giờ.
Nên là mình cần phải chạy ngay.
Những người khiếm thị sinh ra thì họ không phải là họ chỉ ăn bám xã hội không.
Mà họ luôn luôn nỗ lực.
Vô vàn các cái việc giúp ích.
Nhưng mà thực sự là những cái việc như vừa rồi.
Mình nghĩ là mình tất cả mọi ai thì cũng nên là hỗ trợ họ.
Một ngày xuống phố, bà cụ khiếm thị của chương trình đã nhận được rất nhiều sự quan tâm, giúp đỡ từ những tấm lòng nhân ái.
Với những người khiếm thị, hãy đối đãi với họ bằng sự tôn trọng.
Nghiêm túc và lịch sự.
Khi giúp người khiếm thị qua đường, cho phép họ nắm cánh tay bạn và để họ tự đi.
Mô tả khi đưa ra phương hướng, cung cấp thông tin cho người khiếm thị một cách rõ ràng bằng lời nói.
Luôn kiên nhẫn lắng nghe hoặc yêu cầu giúp đỡ khi họ gặp khó khăn.
Trên tất cả là sự chia sẻ, quan tâm tới những người thiếu may mắn để họ không cảm thấy cô đơn.
Cho dù bóng tối có đáng sợ.
Thì lòng nhân ái cũng sẽ là nguồn ánh sáng mà mỗi chúng ta có thể đem tới cho những người khiếm thị.
Những bông hoa rực rỡ sẽ thay lời cảm ơn của chương trình tới lòng tốt của mọi người.
Để sự nhân ái sẽ luôn luôn được lan tỏa trong cuộc sống.